Trong khi đó, liên quan đến hiện tượng cá chết liên tục xuất hiện trở lại ở Hồ Tây trong mấy ngày gần đây.
Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đã có báo cáo chính thức gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lý giải nhiều nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này.
Theo nhiều người, trước khi xảy ra hiện tượng cá chết, nước hồ thường có màu xanh rêu.
Liên quan đến vấn đề này, ý kiến của Sở Tài nguyên và Môi trường nêu về hiện tượng thiếu không khí, hàm lượng oxy giảm.
Ý kiến của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu về khối lượng cá trong hồ nhiều.
Chất lượng nước ô nhiễm, có khí độc do bùn tảo gây ra hay cá bị bệnh.
Dựa trên thực tế và quan trắc chất lượng nước Hồ Tây của liên ngành cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công ty Thoát nước Hà Nội và Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ.
Nhận xét sơ bộ của liên ngành của thành phố Hà Nội lý giải hiện tượng cá chết Hồ Tây là do nhiều nguyên nhân.
Cần phải có khảo sát thêm, lấy mẫu để đánh giá cụ thể hơn.
Hiện nay, Sở Tài nguyên và Môi trường đang tiến hành khảo sát, lấy mẫu phân tích chất lượng nước.
Và sẽ tiếp tục theo dõi, đánh giá chất lượng nước Hồ Tây.
Nước thải và nước mưa là đưa vào Hồ Tây thì bùn cặn nó lắng đọng đi rất nhiều.
Và nó diễn ra là cái quá trình là phân hủy chuyển hóa trong cái lớp trầm tích đấy.
Khi thay đổi thời tiết thì các khí độc thì nó sẽ là tách và từ cái lớp bùn cặn đó nó xâm nhập vào nước.
Và đồng thời thì cái hàm lượng oxy hòa tan thì nó cũng có thể bị thay đổi.
Cũng theo các chuyên gia, về lâu dài, để đảm bảo môi trường cho Hồ Tây.
Cần hoàn thiện hệ thống thu gom nước thải quanh hồ, tiến hành nạo vét bùn.
Đồng thời triển khai đồng bộ việc bổ cập nguồn nước sông Hồng cho Hồ Tây.
Bởi nếu như Hồ Tây vẫn phải gánh chịu lượng nước thải lớn đổ vào mỗi ngày.
Thì nguy cơ ô nhiễm vẫn rất cao và hiện tượng cá chết.